Thưa quý vị và các bạn, trong khi chúng ta vẫn không thôi day dứt về cái chết đau lòng của những người Việt trong xe container vào Anh hồi tháng 10.
Nhiều đối tượng cơ hội chính trị thừa dịp đã đổ lỗi cho nhà nước, cho chế độ.
Thì ít người biết rằng chính những kẻ này lại tiếp tay bao che cho hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Và ở lại nước ngoài trái phép, đẩy mạng sống của người dân vào vòng nguy hiểm.
Nguyễn Đức Thiện ở xã Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Hiện bố mẹ làm những công việc lặt vặt trong nhà.
Công việc này rõ ràng không tương xứng với một thanh niên có sức vóc như Thiện.
Cũng như nhiều người, Thiện từng mơ ước về một tương lai sáng lạn.
Được lao động làm việc ở một đất nước có nền kinh tế phát triển.
Có điều kiện khí hậu ôn hòa hơn ở miền Trung quê em.
Nhưng giấc mơ đó đã bị dập tắt.
Thiện vừa trở về sau hơn một tháng sống tại trại tị nạn ở Indonesia.
Và trước đó là những ngày lênh đênh trên biển khơi giữa ranh giới của sự sống và cái chết.
Thiện trở về mang theo một gánh nặng nợ nần.
Bọn em ở trên thuyền này thì đi 5 ngày ạ.
5 ngày, 5 ngày thì đến sáng ngày thứ năm thì hai người lấy tàu Indo cũng bỏ trốn.
Thì bọn em lúc đấy bọn em biết một chắc thì biết là kiểu gì cũng bị bắt.
Thì Chị muốn hỏi là trong 5 cái ngày mà ở trên cái thuyền nhỏ như thế thì bọn em có cảm thấy lo không? Có chứ, có lo chứ, nhưng mà tại vì.

cũng không biết là nó gần hay là không biết là nó gần
Mình đi mất bao nhiêu ngày ấy, thì mọi người cũng động viên chắc là cũng nhưng thực sự là thấy rất nguy hiểm.
Nhưng mà cho em đi lại chắc không bao giờ.
Táo tợn hơn là trường hợp của Trần Minh Châu ở Diễn Châu, Nghệ An.
Châu chưa từng làm hộ chiếu bao giờ, nhưng người hứa hẹn đưa Châu đi New Zealand nói rằng không cần hộ chiếu.
Họ vẫn có thể đưa em đến miền đất hứa.
Chỉ cần có 8.000 đô la Mỹ.
Người ta cũng nói thêm rằng số tiền này chỉ cần làm việc trong một tháng.
Em đã có thể gửi về trả nợ cho gia đình.
Nó nói là em làm đi được.
Nó là lấy hộ chiếu người khác.
Dạ. Lấy hộ chiếu người khác thì nó làm cho đi luôn.
Nó là thế.
Thì được mua ở.

Nguyễn Đức Thiện ở Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Và Trần Minh Châu ở Diễn Thịnh, Diễn Châu, Nghệ An.
Chỉ là hai trong số rất nhiều trường hợp bị lừa đảo, nộp tiền để đi vượt biên trái phép.
Theo Thiện và Châu cho biết, trên chiếc tàu xuất phát từ Indonesia.
Được nói là sẽ đến New Zealand.
Ngoài Thiện và Châu còn có 39 người Việt Nam khác.
Bao gồm cả phụ nữ và trẻ em.
Trong đó có 13 người ở Nghệ An, 28 người ở Hà Tĩnh.
Thông qua Nguyễn Văn Tuấn ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tất cả những người này tập kết ở Thái Lan.
Tại Indonesia, một người khác do Tuấn giới thiệu là Hà Văn Thành.
Sẽ lo khách sạn, tàu và thực phẩm để họ di chuyển tiếp đến New Zealand bằng đường biển.
Những người trong đoàn cũng đưa một phần tiền cho Tuấn ở Thái Lan.
Phần còn lại đưa cho Hà Văn Thành ở Indonesia.
Số tiền trung bình.
Từ khoảng 8 đến 10.000 đô la Mỹ một người. Lúc bọn em ở Thái Lan chuẩn bị đi thì anh Tuấn anh phải có dặn bọn em ạ. Thế sang đấy thì có người đón, sang đấy có người đón và có người đưa đi. Thì tức là có dặn bọn em trước là bọn em đưa tiền cho người đấy. Trước đấy bọn em không biết là anh Thành là ai hay là gì cả. Lên máy bay nó đòi 2.000, thì đưa cho nó 2.000 rồi qua Indo. Qua Indo thì nó đòi 4.000 nữa. Xong bay qua Indo ở GM.

Theo lời kể của Thiện và Châu.
Từ Indonesia, họ xuống một chiếc tàu nhỏ mà ai cũng nghĩ đó chỉ là một chiếc tàu trung chuyển.
Bởi nó quá bé so với hành trình vượt đại dương để đến với đất nước New Zealand xa xôi.
Nhưng rồi họ mới hiểu.
Đó chính là phương tiện được sử dụng trong suốt 5 ngày lênh đênh trên biển.
Mà sợ không ai dám nói ra.
Vào buổi trưa ngày thứ năm, tàu ghé một hòn đảo nhỏ.
Lái tàu người Indonesia ra hiệu cho mọi người biết rằng.
tàu sẽ được đưa đến new zealand
tàu sẽ được đưa đến new zealand

nhưng chờ từ trưa đến tối
Hai tài công của tàu đã biến mất.
Tiếp sau đó, cảnh sát Indonesia xuất hiện. 41.
Người được đưa trở lại Indo.
Sống tập trung trong một trại tị nạn.
Nó cho vào một hòn đảo ấy.
Nó nói là đi mua dầu mà chờ mãi đến khoảng 7 giờ tối.
Đến 8 giờ là công an nó đến nó hỏi.
Bọn em lúc đầu tiên thì không liên lạc được ạ.
Thì sau thì có một số người.
Tại vì không có điện thoại, không có gì cả.
Sau đấy thì có mượn được điện thoại thì cũng có gọi.
Thì lúc đấy thì họ.
Tức là họ cũng bắt đầu chối bỏ trách nhiệm.
Chối bỏ như thế nào? Tức là cũng liên lạc được đúng không? Cũng liên lạc được, liên lạc.
Được nhưng mà họ bảo là.
Một hai mấy hôm đầu thì họ bảo là chờ một thời gian nữa.
Nhưng sau đấy thì cũng không liên lạc nữa.
Ăn thì bình thường nhưng mà ăn bốc.
Ăn theo kiểu cách của nó ấy. Đĩa.
Nói chung là cơm thì cho thì ăn, cho thôi.
Toàn đa số là dân tị nạn nó cho không.
Ở bên kia nó ở đó nó cho mình không.
Chứ còn mấy khi nó cho mình.
Ra thì những ngày đó là ngày rất lo lắng.
Rất lo lắng con mình bây giờ không biết là.
Nó ở cái chỗ nào đó có an toàn được không?
Rồi nó có cơ hội để trở về gia đình hay không.
Là cái ngày đó là ngày hết sức gia đình hết sức lo lắng.
Sau đó thì khoảng thời gian sau đó thì thấy con nó bảo là về được.
Thì gia đình bắt đầu có sự yên tâm.
Đến lúc thực tế thì hôm nay con nó là trở về.
Nhưng mà hiện tại của gia đình thì mất cái số tiền.
Như trao đổi đó.
Tức là đang mất cho đường dây một số tiền mà chưa lấy lại.
Nếu chỉ tính số tiền thấp nhất.
Mà mỗi người phải trả cho Tuấn và Thành.
Là 8.000 đô la để được lên con tàu chật chội kia.
Thì con số mà hai đối tượng này.
Đã chiếm đoạt của 41 nạn nhân.
Là hơn 300 đô la Mỹ.
Tương đương với khoảng 6 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Đây rõ ràng là một con số không hề nhỏ.
Khi được giải cứu về Việt Nam.
Thiện, Châu và các nạn nhân.
Đã tìm đến nhà Thành nhiều lần.
Nhưng không được giải quyết.
Không nhận được thiện chí từ những người.
Đem con bỏ chợ.
Các nạn nhân đã quyết định làm đơn gửi công an.

các nạn nhân đã quyết định làm đơn gửi công an
Hà Văn Thành và khi gửi thư.
Xin Bộ Di trú Hoa Kỳ tiếp nhận Hà Văn Thành.
Vị quản xứ giáo xứ.
Song Ngọc Nguyễn Đình Thục.
Có biết được việc làm phi nhân tính này.
Của Hà Văn Thành hay không.
Bởi trong số 41 nạn nhân bị lừa đảo.
Trôi giạt ngoài biển, có lúc tính mạng.
Là nghìn cân treo sợi tóc.
Không ít người trong đó chính là giáo dân.
Trong giáo xứ do ông quản lý.
Hay đã có một sự thiên vị khó hiểu nào đó.
Từ phía linh mục Nguyễn Đình Thục.
Nhằm vào một mục đích cá nhân nào đó.
Của vị này mà bấy lâu nay chúng ta không còn xa lạ. Trong vụ việc này thì anh Thành là anh người chủ ấy, người chủ. Chủ mưu. Vì sao em biết là Hà Văn Thành là chủ mưu? Tại vì em suy nghĩ là tức là mọi chuyện anh lo hết mà từ Indo anh lo hết, từ thuê tàu rồi là lo thức ăn gì ấy thì.
Cách của đường dây như thế này thì nó cũng hoàn toàn không chấp nhận được. Bởi lẽ là.
Vì đây là một cái tức là mang.
Tính lừa đảo nó nhiều hơn.
Cái sự kiện Hà Văn Thành này.
Nó sẽ là một cái bài học.
Nhãn tiền cho những cái.
Cho những người nghĩ rằng mà.
Anh cứ có những cái hoạt động.
Gây rối xã hội rồi hung hăng.
Thách thức chính quyền.
Là anh sẽ có một cái hồ sơ đẹp.
Để xin tị nạn, để có một cái.
Cuộc sống sung sướng.
Ở những cái quốc gia phát triển.
Và đây cũng là một cái bài học.
Cho những cái.
Người nào mà có mù quáng.
Để ôm cái mộng.
Định cư nước ngoài.
Định cư ở nước ngoài.
Và để biến mình trở thành.
Các cái công cụ cho.
Các cái cá nhân, các cái tổ chức.
Nào đó để chống phá nhà nước Việt Nam.
Vào thời điểm trước khi chương trình này lên sóng.
Hà Văn Thành đã bị trục xuất về nước.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã tiếp nhận đối tượng.
Để phục vụ điều tra theo đơn tố cáo.
Của các nạn nhân trong vụ việc.
Đưa người ra nước ngoài trái phép.
Đến đây chắc hẳn quý vị đã nhận ra.
Màn kịch truy đuổi chạy trốn do.
Hà Văn Thành và những người đứng sau.
Y giản dựng. Cuối cùng đã đến.
Phần hạ màn, một mũi tên trúng.
Nhiều đích, Hà Văn Thành vừa có tiền.
Để thực hiện giấc mơ Mỹ bằng.
Một chuyến đi lòng vòng qua nhiều nước.
Y lại có bằng chứng và cơ hội.
Để lu loa lên rằng mình bị.
Truy đuổi. Tất nhiên, Hà Văn Thành.
Phải trốn chạy thật bởi.
Với số tiền mà y đã lừa đảo chiếm đoạt.
Của mọi người chắc sẽ không có.
Ai để cho hắn được sống yên ổn.
Nhưng thật đáng tiếc bởi dù tính.
Toán bao nhiêu đi chăng nữa, bản chất.
Của một kẻ lừa đảo, dối trá.
Cũng phải bộc lộ. Hà Văn Thành.
Đã bị từ chối cấp quy chế tị nạn.
Và trục xuất về nước để đón nhận.
Hình phạt thích đáng. Câu chuyện.
Cũng cho thấy bộ mặt thật của những người.
Đứng sau y, những kẻ vẫn rao giảng.
Đạo đức, cầu nguyện cho nạn nhân.
Của thảm kịch xuất cảnh trái phép.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Cũng xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào.
và hẹn gặp lại